Đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội do đồng chí Hoàng Trung Hải.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội làm trưởng đoàn.
Đã có buổi tiếp xúc cử tri huyện Mê Linh để báo cáo kết quả kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14.
Tại buổi tiếp xúc, bên cạnh việc mong muốn Quốc hội tăng cường giám sát việc thi hành pháp luật.
Về phòng chống tham nhũng, quản lý quy hoạch, sử dụng đất, bảo vệ môi trường.
Nhiều cử tri kiến nghị đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội có ý kiến với các cơ quan có thẩm quyền.
Giải quyết rứt điểm vấn đề đất dịch vụ cho người dân trên địa bàn huyện Mê Linh.
Khi nhiều hộ dân 15 năm qua chưa được giao đất dịch vụ.
Trả lời ý kiến cử tri, đồng chí Hoàng Trung Hải nhấn mạnh.
Việc thành phố chậm giao đất dịch vụ là có lỗi với người dân.
Hiện nay toàn thành phố mới giao đất dịch vụ được 69.
Bí thư Thành ủy Hà Nội khẳng định sẽ tiếp tục nỗ lực chỉ đạo các cấp.
Các ngành thành phố tháo gỡ vấn đề đất dịch vụ.
Trước mắt là phối hợp với các bộ ngành liên quan.
Không đạt được, thành phố sẽ kiến nghị với chính phủ để giải quyết rứt điểm vấn đề này.